Do ảnh hưởng của tụi gió nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông diện rộng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Sang ngày 29 khi hội tụ gió yếu đi thì mưa rông sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Nhưng từ ngày 30 khi mà không khí biển lấn vào thì mưa rông sẽ lại tăng nhanh.
Dự báo tổng lượng mưa từ nay đến ngày 30 tháng 5.
Phổ biến là từ 40 đến 80 mm, có nơi còn trên 100 mm.
Người dân ở đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như là hiện tượng sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng duy trì mưa rông diện rộng với nhiều điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
Và sang ngày 29, khi mưa rông tạm thời giảm xuống diện vài nơi.
sau đó thì sang đến ngày ba mươi mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại

Do mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày nên người dân cần hết sức đề phòng.
Với các hiện tượng như lũ quét hay là sạt lở đất nguy hiểm.
Rãnh áp thấp và vùng hội tụ gió trên cao ít tác động đến các tỉnh miền Trung.
Vì thế mà trong đêm nay và ngày mai, thậm chí là sang ngày 29 tháng 5.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày trời nắng giáo, nhiệt độ trên khu vực giao động là từ 24 đến 36 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi còn cao hơn.
Sang đến ngày 30 thì mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Người dân cũng cần đề phòng với nguy cơ về tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở ngưỡng là từ 25 đến 35 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
nên vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động, phổ biến là từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng có mưa rông rải rác.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn giao động là từ 23 đến 34 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.